Chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm, chúc mừng đội ngũ cán bộ ngành y tế đang công tác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thăm Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình.
Với đội ngũ y bác sĩ có trình độ chuyên môn cao đã có những đóng góp trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thăm và chúc mừng tập thể y bác sĩ Bệnh viện Quân y 175, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đánh giá những thành tựu mà Bệnh viện Quân y 175 đã đạt được.
Trong nghiên cứu khoa học, chăm sóc sức khỏe, phục vụ nhân dân trong thời gian qua.
Trong đó có các hoạt động khám chữa bệnh cho quân và dân các huyện đảo Trường Sa và Hoàng Sa thân yêu của Tổ quốc.
Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng lãnh đạo Bộ Y tế đã thăm.
Chúc mừng đội ngũ cán bộ, cựu cán bộ ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thăm Viện Pasteur Tp Hcm, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao các công tác phòng chống dịch bệnh, chỉ đạo tuyến, công tác nghiên cứu khoa học.
Sản xuất vaccine, giúp Việt Nam là một trong những nước đạt kết quả tốt trong việc khống chế nhiều dịch bệnh.
Cùng ngày, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến thăm, chúc mừng giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đình Hối.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học Y Dược, nguyên giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ sự trân trọng với những đóng góp to lớn của giáo sư Nguyễn Đình Hối đối với ngành y tế Việt Nam nói chung và ngành ngoại khoa nói riêng.
Ngày 25 tháng 2 tại Sơn La, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội cùng đoàn công tác Thành ủy thành phố Hà Nội đã có chuyến thăm và làm việc với tỉnh Sơn La về kết quả hợp tác.
Giữa tỉnh Sơn La với thành phố Hà Nội về kế hoạch hợp tác trong thời gian tới.
Theo đó, trong thời gian qua, thành phố Hà Nội và tỉnh Sơn La đã có sự hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau và đạt được kết quả khả quan trong việc xúc tiến thương mại nông nghiệp và giới thiệu các nhà đầu tư lên Sơn La.
Phát huy những kết quả đạt được, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La nhất trí chỉ đạo tăng cường và thực hiện tốt một số nội dung như triển khai đầu tư dự án đường cao tốc Hòa Bình Mộc Châu.
Hà Nội sẽ giúp đỡ Sơn La trong việc kêu gọi đầu tư thương mại, dịch vụ, thu hút nguồn vốn đầu tư ODA.
Thay mặt lãnh đạo và nhân dân thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải đã gửi tới quỹ xóa đói giảm nghèo của tỉnh Sơn La 3 tỷ đồng.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2000.
Năm 2017, phong trào thi đua yêu nước của Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới những nhiệm vụ trọng tâm.
Là phải khắc phục được những hạn chế tồn tại của năm 2016 như phát triển sâu rộng nhưng chưa toàn diện, đồng đều.
Nhiều nơi còn mang tính hình thức, chưa gắn kết với nhiệm vụ chính trị, tính lan tỏa chưa cao.
Phong trào phải đi với thực chất, thiết thực, có mục tiêu cụ thể gắn với mục tiêu đổi mới nhanh, hiệu quả cao và phát triển mạnh thành phố.
Nhân dịp này, thành phố đã tuyên dương 96 tập thể và 91 cá nhân điển hình tiên tiến có nhiều đề tài, sáng kiến, giải pháp hữu ích.
Có sức lan tỏa trong thực tiễn, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố.
Từ ngày 25 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức lại giao thông trên nhiều tuyến đường xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Để phục vụ việc thi công hai cầu vượt thép và giảm tình trạng kẹt xe thường xuyên diễn ra tại đây.
Theo khu quản lý giao thông đô thị số 1, Sở Giao thông Vận tải thành phố, rào chắn thi công hai cầu vượt thép sẽ khiến mặt đường bị thu hẹp.
Do đó, để tránh xảy ra ùn tắc trên đường Trường Sơn, đoạn trước cổng sân bay Tân Sơn Nhất.
Các đơn vị phải cấm các phương tiện trên đường Trường Sơn rẽ trái vào sân bay tại nút giao thông này.
Phương án được đưa ra là các loại xe sẽ lưu thông theo một dòng chảy từ đường Trường Sơn vào Hồng Hà.
Đến Yên Thế rồi qua Bạch Đằng để quay ngược lại đường Trường Sơn vào sân bay.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Đã tổ chức gặp truyền thống kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Trung đoàn 52 Tây Tiến, 27 tháng 2 năm 1947, 27 tháng 2 năm 2000.
Trải qua 70 mùa xuân, Trung đoàn 52 Tây Tiến còn vang mãi những chiến công oanh liệt của đoàn binh không mọc tóc.
Gắn liền với lịch sử hào hùng của mặt trận Tây Bắc và Liên minh chiến đấu Việt Lào trong những năm kháng chiến chống thực dân Pháp.
Góp phần tô thắm truyền thống anh hùng, quyết chiến quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tỉnh Tuyên Quang đã quyết định phê duyệt đề án bê tông hóa đường giao thông nội đồng với tổng kinh phí dự kiến hơn 620 tỷ đồng.
Theo đó, toàn bộ đường trục chính nội đồng sẽ được xây dựng theo tiêu chuẩn đường cấp B.
Với nền đường rộng 5 m.
Mặt đường rộng 3 mét.
Đề án bê tông hóa đường giao thông nội đồng sẽ được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ nay đến năm 2020 sẽ ưu tiên xây dựng trên 115 km đường nội đồng cho 30 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và 299 km đường nội đồng cho các vùng sản xuất hàng hóa chủ lực của tỉnh.
Kinh phí dự kiến khoảng 275 tỷ đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ hơn 124 tỷ đồng, nhân dân đóng góp hơn 150 tỷ đồng.
giai đoạn hai từ nay đến năm hai nghìn hai mươi năm tỉnh tuyên quang sẽ được xây dựng trên một trăm mười năm km đường nội đồng
Tỉnh dự kiến sẽ tiếp tục bê tông hóa trên 520 km đường giao thông nội đồng.
Nâng tỷ lệ đường giao thông trục chính nội đồng toàn tỉnh được bê tông hóa trên 70%, dự kiến kinh phí thực hiện khoảng 350 tỷ đồng.
Là nơi diễn ra tuần lễ cấp cao APEC 2017, thành phố Đà Nẵng đã dành nhiều nguồn lực nâng cấp hạ tầng giao thông.
Chỉnh trang đô thị.
Đến thời điểm hiện tại, các đơn vị thi công.
Đang gấp rút đẩy nhanh tiến độ, phấn đấu hoàn thành trong tháng 6 tới.
Đường Đống Đa, một trong những tuyến đường được thành phố Đà Nẵng chủ trương cải tạo.
Chỉnh trang phục vụ tuần lễ cao cấp APEC.
Trong những ngày này, không khí thi công ở đây rất khẩn trương.
Đơn vị thi công đang hết sức nỗ lực đẩy nhanh tiến độ, cố gắng hoàn thành đúng hoặc sớm hơn tiến độ cam kết.
Trong quá trình chúng tôi thi công thì chúng tôi cũng chia ra là 6 đội và một đội như vậy là 10 người. Và chúng tôi đào làm hình thức là cuốn chiếu, làm tới đâu chúng tôi sẽ đổ bê tông tươi tới đó.
Trong quá trình đổ bê tông tươi thì chúng tôi lại quay lại lót gạch và cũng là đảm bảo tiến độ và là chất lượng.
Hiện trên nhiều tuyến đường như Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Lương Bằng, Trường Trinh, Tôn Đức Thắng.
Công tác sửa chữa, nâng cấp cũng được các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Trong đó có nhiều tuyến dự kiến sẽ hoàn thành trước thời gian quy định.
Khi nhận được sự đồng ý, ủng hộ của người dân.
Cũng như các đơn vị liên quan.
Tất nhiên mà khi mà làm thì cũng ảnh hưởng đến người dân.
Nhưng mà đều làm mà đẹp đường phố thì mình ủng hộ thôi.
Ví dụ như bản thân nhà tôi thì tôi ủng hộ cả điện cả nước.
Tạo hết mọi điều kiện cho họ làm.
Nằm trong hạng mục các công trình phục vụ APEC.
Đà Nẵng có 28 tuyến đường được cải tạo, nâng cấp với số vốn trên 240 tỷ đồng.
Đến nay có nhiều tuyến cơ bản đã.
Hoàn tất công tác chỉnh trang, những tuyến còn lại đang được gấp rút thi công.
Thời gian hoàn thiện dự kiến vào cuối tháng 6 tới.
Chúng tôi đã thi công được khoảng 50% khối lượng.
Đối với các đơn vị thi công thì chúng tôi yêu cầu các đơn vị thi công.
Phải tuân thủ nghiêm khắc công tác bảo đảm chất lượng.
Như là vệ sinh và yêu cầu về mỹ quan của công trình.
Để phục vụ tốt nhất cho tuần lễ cấp cao APEC.
Thì dự kiến đến cuối tháng 6 2017 này.
Thì chúng tôi sẽ hoàn thành các tuyến đường này.
Sẽ là cú hích cho phát triển kinh tế xã hội.
Việc Đà Nẵng tổ chức tốt tuần lễ cấp cao APEC.
Trong đó, bảo đảm hạ tầng giao thông.
Mỹ quan đô thị không chỉ tạo hiệu ứng tốt.
Trong việc quảng bá hình ảnh với bạn bè quốc tế.
Mà còn đáp ứng yêu cầu phát triển du lịch của địa phương.
Trong những năm tiếp theo.
Và Triều Tiên hủy cuộc tiếp xúc đầu tiên.
Dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Bỉ đưa ra quy chế hỗ trợ đặc biệt.
Cho những nạn nhân khủng bố.
Truyền thông Mỹ vừa đưa tin.
Kế hoạch tiến hành cuộc tiếp xúc đầu tiên.
Giữa Mỹ và Triều Tiên.
Sau khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức.
Đã bị hủy bỏ.
Sau khi Washington từ chối cấp thị thực.
Cho một phái viên cấp cao của Triều Tiên.
Các cuộc hội đàm giữa phái viên cấp cao.
Của Bộ Ngoại giao Triều Tiên Cho Son Hui.
với các cựu quan chức Mỹ dự kiến diễn ra.
Vào ngày 1 và ngày 2 tháng 3 tại New York.
Song đã bị hủy bỏ.
Sau khi bà Cho bị từ chối cấp thị thực.
Hiện vẫn chưa rõ lý do tại sao.
Bộ Ngoại giao Mỹ từ chối cấp thị thực cho bà Cho.
Song giới phân tích nhận định.
Có thể do vụ thử tên lửa đạn đạo.
Hôm 12 tháng 2 vừa qua của Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, trang mạng chuyên theo dõi.
Tình hình Triều Tiên vĩ tuyến 38 độ Bắc.
Của Viện Nghiên cứu Mỹ Triều Tiên.
Thuộc Đại học Johns Hopkins.
Ngày 24 tháng 2 đã công bố.
Những hình ảnh vệ tinh cho thấy.
Hoạt động tiếp diễn tại bãi thử hạt nhân Punggye-ri.
Của Triều Tiên, dấu hiệu cho thấy Bình Nhưỡng.
Có thể đang duy trì công tác chuẩn bị.
và bảo dưỡng bãi thử này nhằm phục vụ.
Cho một vụ thử hạt nhân mới.
Vừa lên tiếng đáp trả người đồng cấp Mỹ.
Donald Trump sau khi ông Trump.
Chỉ trích Pháp về các chính sách.
Nhập cư của Pháp cũng như.
Của các đồng minh của Mỹ ở châu Âu.
Phát biểu tại một sự kiện thường niên.
về nông nghiệp tổ chức ở Paris.
Không tốt đẹp gì khi bộc lộ sự nghi ngờ.
Dù là nhỏ nhất đối với một quốc gia đồng minh.
Trước đó một ngày, nhằm bảo vệ.
Sắc lệnh gây tranh cãi về vấn đề người nhập cư.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chỉ trích.
Các đồng minh lâu năm của Washington.
Gồm Pháp, Đức và Thụy Điển khi viện dẫn.
Những vụ tấn công khủng bố đã xảy ra.
Ở những nước này. Riêng với Pháp.
Ông Donald Trump nói rằng một người bạn của ông.
Đã không đến thăm quốc gia Tây Âu này.
Trong nhiều năm qua do lo ngại về vấn đề an ninh.
Hồi tuần trước, Tổng thống Pháp.
Chấp nhận được việc Tổng thống Mỹ lại đưa ra.
Một loạt các tuyên bố gây áp lực lên EU.
Về những vấn đề khối này phải làm và không phải làm gì.
Chính phủ Bỉ vừa thông qua quy chế.
Hỗ trợ đặc biệt cho những nạn nhân khủng bố.
Theo luật đoàn kết quốc gia vừa được đề xuất.
Những nạn nhân của các vụ tấn công khủng bố.
Sẽ nhận được khoản hỗ trợ thuốc men.
Và tài chính phụ thuộc vào tình trạng.
Của từng đối tượng.
Ngoài việc cung cấp khoản hỗ trợ tài chính khẩn cấp.
Cho những nạn nhân ngay sau khi xảy ra khủng bố.
Những công dân Bỉ và những người cư trú.
Tại nước này được xác nhận là bị tổn thương.
Về thể xác hoặc tinh thần do hậu quả.
Của một hành động khủng bố cũng nhận được hỗ trợ.
Luật mới dự kiến được Quốc hội thông qua.
Trong vài tháng tới cũng sẽ áp dụng.
Đối với công dân Bỉ bị thương.
Trong các vụ tấn công khủng bố ở nước ngoài.
Theo nhà chức trách Bỉ, các vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào hệ thống tàu điện ngầm và sân bay.
Ở thủ đô Bruxelles hồi tháng 3 năm ngoái.
Đã làm hàng trăm người bị thương.
Rất nhiều người trong số họ bị thương nặng.
Đòi hỏi phải được chăm sóc y tế và phục hồi.
Trong thời gian dài.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Vừa thừa nhận tiến hành vụ đánh bom liều chết.
Làm hàng chục người thiệt mạng.
Gần thành phố Al-Bab ở miền bắc Syri.
Vụ tấn công xảy ra chỉ vài giờ.
Sau khi lực lượng đối lập Syri.
Chiếm lại thành phố này từ tay quân thánh chiến.
Trong tuyên bố đăng trên mạng Internet.
Is cho biết kẻ đánh bom liều chết.
Thuộc nhóm này đã lái xe chở bom.
Tới giữa đám đông binh sĩ tại Susian.
Khu vực cách Al Bab khoảng 8 km.
Về phía đông bắc.
Kẻ tấn công đã làm nổ một chiếc xe chứa chất nổ.
Bên ngoài trung tâm chỉ huy của các nhóm vũ trang.
Đối lập Syri được Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn.
Vụ nổ phá hủy hai cơ sở chỉ huy.
Và làm ít nhất 60 người thiệt mạng.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syri.
Phần lớn người thương vong là thành viên.
Của lực lượng vũ trang trên.
Vụ tấn công này được cho là hành động trả thù của IS.
Sau khi các tay súng đối lập Syri.
Được sự hỗ trợ của các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ.
Đẩy lùi các tay súng IS ra khỏi Al-Bab.
và giành quyền kiểm soát khu vực.
Vốn là thành trì lớn nhất của IS.
Ở miền Bắc Syri.
Ít nhất 10 người thiệt mạng.
Trong một vụ hỏa hoạn xảy ra ngày hôm nay.
Tại khách sạn HNA Platinum Mix.
Ở thành phố Nam Sương.
Thủ phủ tỉnh Giang Tây, miền Tây Trung Quốc.
Lực lượng cứu hỏa ở thành phố Nam Xương cho biết.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng.
Theo giờ địa phương.
Ngọn lửa đã được khống chế sau đó 40 phút.
Khi xảy ra cháy, hơn 10 công nhân xây dựng.
Đang làm việc tại tầng 2 của khách sạn.
Lực lượng cứu hỏa đã tìm thấy 7 thi thể.
Dưới đống đổ nát và 3 trong số 16 người bị thương.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu đã tử vong sau đó.
Do khách sạn 4 tầng này nối với tòa nhà trung cư 24 tầng.
Nên hơn 260 cư dân của tòa nhà đã phải sơ tán.
Hiện 7 người có liên quan đến vụ hỏa hoạn.
Đã bị tạm giam.
Điều tra ban đầu cho thấy nguyên nhân dẫn đến.
Vụ hỏa hoạn có thể do cắt các vật liệu trang trí.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Hãng Haverset vừa công bố video thử nghiệm thành công.
Scorpion 3, mẫu xe bay cá nhân đầu tiên trên thế giới.
đây là sự kết thúc của một hãng
Giữa thiết kế máy bay không người lái.
Và xe máy bốn bánh.
Sản phẩm xe bay Scorpion 3 có thể chở hành khách.
Và hàng hóa với khối lượng tối đa 120 kg.
Đạt tốc độ 48 km trên giờ.
Và bay ở độ cao 10 mét.
Scorpion 3 áp dụng thiết kế động cơ.
Và khung thân của máy bay không người lái.
Cùng hệ thống điều khiển của xe máy bốn bánh.
Nó có thể bay liên tục trong vòng 27 phút.
Phiên bản thử nghiệm có giá tới 150.000 đô la Mỹ.
Haverset cho biết.
Quá trình điều khiển.
Tương đối dễ dàng.
Không đòi hỏi việc huấn luyện phức tạp.
Nhà sản xuất hy vọng.
Scorpion 3 sẽ mở ra tiềm năng mới.
Cho giao thông trong tương lai.